Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa phát hiện và thu giữ trên 11 tấn hàng thủy sản đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ. Số hàng hóa trên được phát hiện tại hộ kinh doanh của ông Nguyễn Văn Vận ở tổ 23A, khu 4A, phường Vân Phú, thành phố Việt Trì, gồm cá nục, cá thu và tôm các loại. Tất cả số hàng hóa trên không có giấy tờ.